Người dân ở một số xã thuộc huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã không cho xe chở rác từ nội thành vào khu bãi rác Nam Sơn kể từ đầu tháng 7 đến nay.
Vụ việc kéo dài khiến hàng nghìn tấn rác thải bị ùn ứ ở khắp nơi trong thành phố.
Theo thông tin mới nhất, vào tối ngày 5 tháng 7, sau khi tiếp nhận công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân địa phương đã dỡ bỏ liều lán và dừng việc chặn xe chở rác vào bãi rác Nam Sơn.
Sau khi tiếp nhận được văn bản hỏa tốc về việc đền bù di rời của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Người dân đã giải tán và cùng nhau thu dọn lều bạt để xe chở rác vào bãi rác Nam Sơn như bình thường.
Ngay lập tức công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco.
Đã thực hiện các phương án vận chuyển rác thải tồn đọng trong 5 ngày qua.
Thành phố Hà Nội yêu cầu huyện Sóc Sơn phải xử lý dứt điểm những tồn đọng tại khu liên hiệp xử lý chất thải Sóc Sơn.
Đẩy nhanh việc lập, phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư cho các hộ dân.
Từ nay đến cuối năm 2019, huyện phải hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng tại đây.
Đồng thời huyện Sóc Sơn thông tin về kế hoạch bồi thường để các hộ dân biết và chấp hành, không tiếp tục có các hành vi trái phép chặn xe rác.